Ngoài ra, Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Dư Minh Hoàng, chú xã Quảng Tiến, huyện Trảng Bom về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 14 tháng 11, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Hoàng đang tàng trữ 2 kg ma túy.
Qua đầu tranh, Hoàng khai nhận số ma túy trên nhận từ Bình Dương.
Theo sự chỉ đạo của đối tượng Nô chưa rõ lai lịch thì bị bắt.
Hoàng đã 4 lần đi nhận ma túy cho Nô và được trả 1 triệu tiền công mỗi lần.
Qua điều tra mở rộng, công an bắt Gín Lỉ Vòng.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ một cân tiểu ly, một kéo bằng kim loại, nhiều bịch ni lông và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Mâu thuẫn trong lúc đổ xăng, hai người đàn ông hung hãn dùng tay, vỏ chai bia, bàn ghế nhựa đánh nhân viên cây xăng dầu ở Huế bị thương.
Chiều ngày hôm nay, cơ quan điều tra công an tp Huế cho biết đang trưng cầu giám định.
Củng cố hồ sơ, làm rõ hai đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sự việc xảy ra tại cây xăng dầu Petrolimex số 11 Tây Lộc, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vào khoảng 15 giờ ngày 1.
Thông tin ban đầu, do mâu thuẫn trong lúc đổ xăng, hai đối tượng là Hồ Công Chính và Nguyễn Khắc Chính đã có hành vi dùng tay.
Vỏ chai bia, bàn ghế nhựa đánh hai nhân viên cây xăng làm hai người này bị thương.
Sự việc được camera an ninh ghi lại cho thấy.
Quá trình hành hung, mặc dù được nhiều người can ngăn nhưng hai đối tượng trên thể hiện hành vi hung hãn.
Liên tiếp tấn công hai nhân viên cây xăng.
Ngay khi nhận tin báo, Công an tp Huế đã vào cuộc xác minh, điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Chiều nay, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra vụ xe ô tô húc hai xe máy làm 4 người bị thương.
Tại khu công nghiệp Mỹ Phước 4.
Thông tin ban đầu vào 11 giờ cùng ngày, ô tô mang biển kiểm soát.
K 21867 lưu thông trong khu công nghiệp Mỹ Phước 4 đến ngã tư giao nhau giữa đường D6 và đường N13.
Thuộc phường Thới Hòa thì va chạm với hai xe máy.
Cú tông mạnh khiến cho bốn người ngã xuống đường.
Các nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Bốn người bị thương gồm hai phụ nữ, một người đàn ông và một bé gái khoảng 3 tuổi.
Căn bungalow và một nhà gỗ cấp 4 của một cơ sở lưu trú tại phường Cầu Mây.
Thị xã Sapa.
Sapa, tỉnh Lào Cai bốc cháy ngùn ngụt.
May mắn không có thiệt hại về người.
Vào trưa ngày hôm nay, tại khu vực đội 4 tổ 2 phường Cầu Mây, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra vụ cháy căn bungalow của cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Ngay khi xảy ra đám cháy, các lực lượng chức năng, người dân đã có mặt thực hiện hỗ trợ chữa cháy.
Vào khoảng 11 giờ 30 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được công an thị xã Sapa điều tra làm rõ.